Các sản phẩm thủ công mỹ nghệ và trang phục áo dài của Việt Nam từ lâu đã được bạn bè quốc tế ngưỡng mộ.
Và đánh giá cao về sự độc đáo, tinh tế và hoàn mỹ.
Trong khuôn khổ lễ hội thủ công mỹ nghệ quốc tế lần thứ ba, Đại sứ quán Việt Nam tại Bangladesh.
Đã giới thiệu tới người dân Bangladesh và bạn bè quốc tế những sản phẩm thủ công.
Mang đặc trưng của văn hóa Việt Nam và đặc biệt không thể thiếu là những bộ áo dài truyền thống của dân tộc.
Hình ảnh táo giải Việt Nam thật quen và cũng thật lạ trên sân khấu catwalk.
Của lễ hội thủ công mỹ nghệ quốc tế Bangladesh.
Màn trình diễn áo dài đã đem đến sự bất ngờ và thích thú cho khán giả.
Thích thú là bởi phần trình diễn kết hợp đầy ngẫu hứng giữa các người mẫu Bangladesh.
Với các phu nhân và cán bộ của Đại sứ quán Việt Nam tại Bangladesh.
Và bất ngờ là bởi sự tương đồng giữa trang phục truyền thống của hai dân tộc. Màn trình diễn trang phục truyền thống của các bạn gây ấn tượng rất mạnh mẽ và có một sức lôi cuốn đặc biệt đối với khán giả Bangladesh. Đó là bởi trang phục truyền thống của các bạn.
Đặc biệt là trang phục của người phụ nữ rất giống với trang phục truyền thống của chúng tôi. Phụ nữ Bangladesh mặc trang phục truyền thống của các bạn rất đẹp. Do vậy, hãy tạo thêm nhiều cơ hội để người dân hai nước có thể mặc những.
Bộ trang phục truyền thống của nhau trong nhiều dịp hơn nữa. Tham dự lễ hội thủ công.

màn trình diễn trang phục truyền thống của các bạn gây ấn tượng rất mạnh
Phối kết hợp màu sắc hài hòa, tinh tế.

màn trình diễn trang phục truyền thống của các bạn gây ấn tượng rất mạnh